Thời gian gần đây, số vụ ngộ độc, số người mắc ngộ độc thực phẩm gia tăng và nghiêm trọng nhất là vụ ngộ độc xảy ra tại thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai vào ngày 30 tháng 4 vừa qua, khiến cho gần 500 người phải nhập viện để điều trị.
Và trước thực trạng này, Thủ tướng Chính phủ đã có công điện yêu cầu các bộ ngành địa phương triển khai các biện pháp ngăn ngừa, xử lý ngộ độc thực phẩm.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Y tế chỉ đạo đẩy mạnh tuyên truyền về nguy cơ và phòng ngừa ngộ độc thực phẩm, nhất là tại các điểm khu du lịch, nhà ăn tập thể của trường học, khu công nghiệp, thức ăn đường phố.
Bộ Y tế thực hiện đầy đủ có hiệu quả các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn, khắc phục sự cố về an toàn thực phẩm, truy xuất nguồn gốc thực phẩm, thu hồi và xử lý đối với thực phẩm không bảo đảm an toàn theo đúng quy định, tăng cường kiểm tra việc chấp hành pháp luật về an toàn thực phẩm, xử lý nghiêm các vi phạm theo quy định, nghiên cứu xây dựng và sử dụng có hiệu quả hệ thống cảnh báo sự cố an toàn thực phẩm theo đúng quy định.